Những ngày này Lạng Sơn đang trải qua đợt rét đậm, nhiệt độ về đêm và sáng sớm thấp nhất là 5 độ C.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân, nhất là sức khỏe của người già và trẻ nhỏ.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Lạng Sơn, hàng ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng từ 10 đến 16 bệnh nhân cao tuổi.
Tuy nhiên, trong những ngày rét đậm vừa qua, số lượng bệnh nhân cao tuổi tăng lên 21 bệnh nhân một ngày.
Chủ yếu là người cao tuổi mắc các bệnh như huyết áp, tim mạch, tiểu đường, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nguyên nhân là do trời lạnh dẫn đến co thắt mạch, có thể gây tăng huyết áp, đột quỵ, chảy máu.
Để phòng ngừa nhiễm bệnh trong những ngày lạnh, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Lạng Sơn khuyến cáo.
Trong những ngày lạnh giá đối với người già, cần giữ ấm cơ thể, ổn định huyết áp ở những người mắc bệnh huyết áp cao.
Và ổn định đường huyết ở những người mắc bệnh tiểu đường để phòng ngừa đột quỵ, tránh ra ngoài vào ban đêm và sáng sớm.